Để kịp thời chấn chỉnh tình trạng buôn bán, nhập lậu thuốc bảo vệ thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Bộ Công an, Bộ Công Thương tổ chức thanh kiểm tra và xử lý nhiều vi phạm về lĩnh vực này.
Theo báo cáo của Cục Bảo vệ thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ đầu năm đến nay, các lực lượng chức năng đã bắt giữ 40 vụ nhập lậu thuốc bảo vệ thực vật.
Thu giữ hơn 7 tấn thuốc đều thuộc nhóm nằm ngoài danh mục với 25 loại thuốc, trong đó chủ yếu là thuốc kích thích sinh trưởng và thuốc trừ cỏ có nguồn gốc từ Trung Quốc.

thu giữ hơn bảy tấn thuốc đều thuộc nhóm nằm ngoài danh mục với hai mươi năm loại thuốc bảo vệ thực vật
Thuốc bảo vệ thực vật nhập lậu với số lượng nhỏ lẻ, chưa triệt phá được các đường dây lớn.
Vì vậy, mục tiêu trong thời gian tới của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là tập trung kiểm tra đột xuất để phát hiện và triệt phá các đường dây buôn lậu lớn.